Vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Con Lung Meco nằm trong khu công nghiệp Trà Nóc.
Thành phố Cần Thơ tưởng như đã được khống chế thì bất ngờ vào lúc 19 h 15 phút tối ngày 26 tháng 3.
Ngọn lửa lại bùng phát trở lại. Theo như nhiều người dân chứng kiến.
Ngọn lửa bùng phát ở tầng 5 của khu nhà xưởng.
Trước đó khoảng 9 giờ sáng 23 tháng 3, khu nhà xưởng của công ty Konglung Meiko bất ngờ phát hỏa.
Ở tầng 5 khu xưởng sản xuất. Đến 15 giờ chiều 24 tháng 3, vụ hỏa hoạn tại công ty Konglung Meiko.
Đã được khống chế. Tuy nhiên, đến khoảng 19 h 15 phút ngày 26 tháng 3, hỏa hoạn bất ngờ bùng phát.
Trở lại ở kho số 2 tầng 5 của công ty. Sau nhiều giờ tích cực chữa cháy, đến khoảng 21 giờ 15 phút.
Cùng ngày, ngọn lửa bùng phát tại tầng 5 công ty Konglung Meiko đã được khống chế.
Hiện nay các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ cùng với sự tiếp ứng của lực lượng.
Chữa cháy đến từ Hậu Giang vẫn đang tích cực phun nước liên tục vào tầng.
Nơi ngọn lửa bất ngờ bùng phát trở lại.